Bất ngờ kiểm tra vũ trường New Phương Đông vào khoảng giờ ngày 31 tháng 1.
Công an quận Hải Châu đã phát hiện nhiều vi phạm liên quan đến ma túy.
Và đây được coi là vũ trường lớn nhất thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng phát hiện 4 đối tượng có hành vi tàng trữ hơn 30 viên ma túy tổng hợp.
Gói ketamin, xét nghiệm ngẫu nhiên hàng trăm khách tại vũ trường New Phương Đông.
Đã phát hiện 64 người dương tính với ma túy.
Công an quận Hải Châu đã quyết định tạm giữ hình sự nhóm bốn đối tượng.
Về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Do Võ Ngọc Phi, chú tại tỉnh Quảng Nam cầm đầu.
Công an quận Hải Châu đang tiếp tục điều tra làm rõ đường dây mua bán tàng trữ chất ma túy.
Tại vũ trường lớn nhất Đà Nẵng này.